Thông tin từ Trung tâm ứng cứu khẩn cấp Máy tính Việt Nam VnCERT, ngày hôm nay đơn vị này đã đưa ra cảnh báo 3 tên miền chứa mã độc đặc biệt nguy hiểm sau khi phân tích một số mẫu mã độc từ công tác ứng cứu sự cố tin tặc vừa qua.
Theo đó, ba tên miền chứa mã độc được cảnh báo gồm playball.ddns.info, nvda.ddns.info và e.dcsvn.org.
Theo đánh giá của trung tâm, đây là những mã độc đặc biệt nguy hiểm, có thể đánh cắp thông tin và phá hủy hệ thống.
Trung tâm này đã hỏa tốc gửi công văn yêu cầu các đơn vị chuyên trách về công nghệ thông tin các bộ ngành, các sở thông tin và truyền thông, thành viên mạng lưới ứng cứu sự cố Internet Việt Nam.
Các tổ chức tài chính, ngân hàng tổ chức theo dõi, ngăn chặn kết nối đến các tên miền trên, ra quét hệ thống và xóa các thư mục và tập tin mã độc có kích thước tương ứng.
Hướng dẫn kiểm tra mã MD5 SHA1 của tập tin và cách thức xóa tập tin chứa mã độc.
Chi tiết các hướng dẫn xử lý mã độc được đăng tải tại website của Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam www.vncert.gov.vn.